Công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Lê Văn Thông, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trú tại phường Nghĩa Dũng, tp Quảng Ngãi, đối tượng gây ra vụ án mạng nghiêm trọng tại xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên.
Trước đó vào ngày 29 tháng 8 tại thôn Sơn Viên, xã Duy Nghĩa xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng.
Một số người làm nghề sơn nước đang cùng uống bia thì xảy ra mâu thuẫn đánh nhau khiến một người chết, một người bị thương.
Sau khi tiếp nhận thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra công an Quảng Nam cùng công an huyện Duy Xuyên và các đơn vị liên quan tiến hành các biện pháp điều tra.
Qua điều tra xác định đối tượng gây án là Lê Văn Thông.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Ngay trong đêm 29 tháng 8, các lực lượng chức năng phối hợp truy bắt nóng đối tượng gây án và đã bắt giữ Lê Văn Thông.
Tại huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên khi Thông đang trên đường bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam.
Chỉ vì mâu thuẫn trong khi đón khách đi xe đã khiến cho hai phụ xe của một nhà xe ở Buôn Ma Thuột có hành vi đe dọa tính mạng người khác.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thành Đại, 25 tuổi, quê ở tỉnh Đắk Lắk, 13 năm tù về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn trong việc đón khách từ Đắk Lắc về Đà Nẵng.
Nên giữa bị cáo Đại và anh Y Mến Vĩ xảy ra mâu thuẫn dẫn đến việc hai bên đánh nhau.
Nhưng chưa gây ra thương tích.
Đến sáng ngày 26 tháng 3, tại bãi xe Quốc Đạt thuộc địa bàn phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Nơi cả hai cùng làm việc, Đại dùng một thanh sắt đánh vào đầu và người anh Vĩ.
Khiến anh này gục tại chỗ và được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch, thương tích 63%.
Ngày hôm sau, Đại đã ra cơ quan công an đầu thú và khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Võ Thanh Long sinh năm 1967.
Trú tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông bắt tạm giam.
Khoảng 6 giờ ngày 22 tháng 8, Võ Thanh Long điều khiển xe ô tô khách lưu thông theo hướng.
Từ xã Thuận Hà ra xã Đắc Nung, huyện Đắc Song.
Khi đến đường bê tông đoạn qua thôn Đắc Cua Ba, xã Đắc Nung.
Thì có xe ô tô khách do anh Nguyễn Đình Lăng điều khiển đi ngược chiều.
Trong quá trình tránh vượt giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc cãi nhau, Long đã dùng tay đấm vào mặt anh Nguyễn Đình Lăng.
Khiến nạn nhân ngã ngửa về sau, đầu đập trúng vào bề mặt lòng đường bê tông và bất tỉnh.
Sau đó anh Lăng được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Đắk Song.
Rồi chuyển lên bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Nông và đến ngày 23 tháng 8 thì tử vong.
Ngay trong ngày 22 tháng 8, Long đã bị lực lượng công an bắt giữ để điều tra và làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.